Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1971, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cuối tháng 10, sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương chuyển hồ sơ.
Công an tp hcm ra quyết định nhập vụ án.
Theo kết luận điều tra, tháng 3 năm ngoái, bà Hằng thông qua các tài khoản mạng xã hội như YouTube, Facebook, TikTok để phát ngôn trực tiếp.
Thông qua mạng internet. Bên cạnh đó, bà Hằng đưa ra các thông tin chưa được kiểm chứng.
Làm xúc phạm tới uy tín danh dự của nhiều tổ chức cá nhân.
Quá trình điều tra, bà Hằng thừa nhận hành vi.
Đối với những cá nhân hỗ trợ giúp sức các buổi livestream của bà Hằng.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh thu thập chứng cứ, nếu có kết quả sẽ tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.